tên em này hợp tác xã là gì này địa chỉ này số điện thoại này

hai cái này mình phải chuyển mẫu đi để xây nhập

Cái kia thì mình có phải đăng ký không hay là như nào? Có Sở hữu trí tuệ. Cái kia cũng phải có đăng ký. Yên Bái được xem là địa phương đi đầu trong các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thực hiện nhiều chương trình, chính sách hỗ trợ khởi nghiệp trong một vài năm gần đây.
Nhờ đó, trên địa bàn tỉnh Yên Bái hiện có hơn 1.000 mô hình kinh tế do thanh niên làm chủ.
Trong đó nhiều mô hình là của thanh niên dân tộc thiểu số.
Cho thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Và tạo việc làm ổn định cho nhiều lao động.
Tại địa phương.
Tiêu biểu như mô hình nuôi thỏ của anh Phạm Hải Triều.
Người dân tộc Tày tại xã Lâm Thượng, huyện Lục Yên.
Trước khi nuôi thỏ thì mình công tác bên giáo dục.
Mình là giáo viên thể dục dạy trên vùng biên giới của Lai Châu.
Nhưng mà do điều kiện gia đình nó xa xôi xin chuyển.
Nó cũng có nhiều cái khoan không chuyển được.
Thì từ lúc đấy mới bắt đầu tìm hiểu xem là.
Nếu mà mình không chuyển được thì.
Mình xin nghỉ về nhà thì mình sẽ làm gì?
Thì trong quá trình đi tìm hiểu thì.
Thấy con thỏ nó có nhiều cái điểm ưu việt hơn.
Thứ nhất là về cái quay hồi vốn của nó nhanh.
Khoảng 6 tháng là mình có thể quay hồi được vốn rồi.
Vốn đầu tư nó cũng thấp.
Với lại là cái thị trường nó cũng rộng.
Trong quá trình tìm hiểu cân đối thì tôi thấy.
Cái con thỏ nó có nhiều ưu việt như thế.
Với lại vùng ở trên mình nó khí hậu nó cũng mát.
Cũng thuận lợi.
Mới quyết định chọn con thỏ.
Từ năm 2010 đến nay.
Cùng với sự đồng hành của tỉnh đoàn Yên Bái.
Anh Triều đã thành lập hợp tác xã thanh niên Lâm Thượng.
Đến nay, anh đã có trang trại quy mô khoảng 2.000 con thỏ.
Chuyên cung cấp thịt thỏ.
Và làm một số sản phẩm chế biến từ thỏ.
Như xúc xích thỏ, lạp sườn thỏ, v v.
Đồng thời, anh còn làm chủ nhiệm hợp tác xã Thanh niên Lâm Thượng.
Với khoảng gần.
20 thành viên.
Đây là một trong những mô hình hợp tác xã rất hiệu quả.
Liên kết mô hình phát triển kinh tế.
Mang lại thu nhập cho gia đình anh khoảng 15 triệu đồng một tháng.
Ban đầu khởi nghiệp cũng gặp nhiều cái khó khăn.
Khi mà phát triển ra thì cũng may là cuối năm 2017.
Thì Yên Bái, tỉnh đoàn Yên Bái tổ chức cái cuộc thi.
Thanh niên khởi nghiệp tỉnh Yên Bái lần thứ nhất.
Mình cũng mạnh dạn đăng ký tham gia.
Thì cũng qua đợt đấy thì bọn mình cũng được giải ba.
Giải ba của cái cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp tỉnh Yên Bái lần thứ nhất ấy.
Thì cũng được các anh chị bên tỉnh đoàn, bên huyện đoàn.
Cũng quan tâm nhiều, động viên nhiều.
Nên là từ dịp đấy thì bọn mình cũng mạnh dạn mở rộng thêm cái quy mô.
Và đến đầu năm 2018 thì mình thành lập cái.
Kết hợp với một số anh em, một số các bạn đoàn viên thanh niên trong khu vực.
Thành lập một cái hợp tác xã mang tên là Hợp tác xã Thanh niên Lâm Thượng.
Sau đấy là mở rộng cung cấp giống cho bà con.
Rồi bao tiêu lại sản phẩm.
Thì đến hiện tại thì quy mô hệ thống thỏ của hợp tác xã Thanh niên Lâm Thượng.
Do bọn mình cùng nhau làm thì đạt cái sản lượng khoảng trên 5.000 con tổng đàn.
Riêng ở xã Long Thượng là hơn 3.000 con.
Còn một số vệ tinh ở những cái khu vực khác là nó khoảng độ 2.000 con nữa.
Không dừng lại ở việc nuôi.
Thọ, anh Triều đang bước đầu triển khai việc cải tạo trồng măng mai.
Theo quy mô để khai thác củ và lá trên diện tích 20 hectare.
Thông thường, bà con vẫn khai thác măng để mang ra chợ bán.
Còn lá thì hái nhặt cho các lò sấy.
Tuy nhiên, sản lượng không nhiều bởi các cây măng đều phát triển tự nhiên, không được chăm sóc.
Thậm chí với những cây lâu năm, sản lượng còn giảm dần.
Nhận thấy khoảng 500 hectare đất có măng mai đang bị lãng phí.
Anh tìm hiểu.
Và tham khảo ở một số địa phương khác để tập trung cải tạo.
Và trở thành người tiên phong ở tỉnh Yên Bái trong lĩnh vực này.
Lá măng mai thì hiện tại chúng tôi đang cung cấp cho các lò để họ mang đi sấy khô.
Và xuất khẩu sang bên Đài Loan, Trung Quốc.
Mà chúng tôi cũng đang có cái ý tưởng là đi sâu vào sơ chế măng mai.
Như là mình sẽ làm những cái sản phẩm như măng mai khô này, măng chua hay là.
Một số cái loại sản phẩm nhưng mà chúng tôi đang hướng là cái loại mà mình có thể dùng ngay được ấy.
Các mô hình khởi nghiệp của thanh niên dân tộc thiểu số tại huyện Lục Yên.
Không chỉ là điểm sáng trong phát triển kinh tế.
Mà còn có vai trò rất lớn trong việc thúc đẩy và cải thiện tư duy, năng lực của thế hệ trẻ tại địa phương.
Thu hút họ lập nghiệp trên chính mảnh đất quê hương.
Đối với trên địa bàn huyện Lục Yên thì hiện nay.
Tổng số các mô hình thanh niên phát triển kinh tế là khoảng trên 170 mô hình.
Trong các cái mô hình đấy thì nó chiếm tới khoảng 70% là mô hình của thanh niên dân tộc thiểu số.
Đối với các mô hình phát triển kinh tế, đặc biệt là các mô hình tổ hợp tác hay là hợp tác xã.
Của do thanh niên, đặc biệt là các thanh niên dân tộc thiểu số.
Mà hiện nay đang triển khai thì nó có cái sự đóng góp rất lớn cho địa phương.
Cái thứ nhất là đóng góp về cái nguồn giải quyết được cái lao động.
Việc làm cho lao động ở tại địa phương.
Cái thứ hai nữa là cũng tăng cái thu nhập cho bản thân gia đình.
Cũng như là cho các lao động ở tại chỗ.
Và cái thứ ba nữa là cũng góp phần tích cực trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong năm 2019 vừa qua, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã phát động nhiều chương trình khởi nghiệp trong đoàn viên thanh niên.
Nhằm thúc đẩy, cổ vũ, khuyến khích.
Và xây dựng tinh thần khởi nghiệp.
Chính từ các sân chơi và ý tưởng bổ ích như vậy.
Nhiều mô hình khởi nghiệp được hình thành và đi vào thực tiễn.
Hiện nay các mô hình kinh tế của thanh niên.
Đã có bước phát triển mạnh mẽ về số lượng.
Phát huy được hiệu quả kinh tế.
Mang lại thu nhập tốt.
Tạo ra những hiệu ứng tích cực về giá trị kinh tế.
Về an sinh xã hội và môi trường.
Đoàn viên thanh niên Văn Yên đã mạnh dạn.
Gương mẫu đi đầu ứng dụng công nghệ mới.
Công nghệ cao.
Vào sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Về trông trọt, chăn nuôi.
Gắn với lợi thế của từng địa phương, vùng miền.
Toàn huyện đã có hơn 100 mô hình sản xuất.
Và kinh doanh của thanh niên.
Đang phát huy hiệu quả kinh tế.
Góp phần từng bước thực hiện mục tiêu xóa đói, giảm nghèo.
Làm giàu chính đáng của thanh niên.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 20 tỷ đồng.
Thu nhập gần 5 tỷ đồng một năm.
Những cái mô hình thanh niên khởi nghiệp.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã có những kết quả bước đầu rất là quan trọng.
Thứ nhất là đã góp phần tạo việc làm.
Cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Tăng thêm thu nhập cho các đoàn viên thanh niên.
Và người dân ở trong cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và cái điều rất là quan trọng.
Đó là tạo được cái niềm tin cho thanh niên.
Là có thể khởi nghiệp.
Và có thể thành công ở ngay chính quê hương của mình.
Các thanh niên dân tộc thiểu số khởi nghiệp.
Không chỉ nhận được sự ủng hộ.
Của các cấp chính quyền, đoàn thể.
Mà còn nhận được sự chung tay, tiếp sức.
Từ chính những người thân.
Những thế hệ trước đã khởi nghiệp trên mảnh đất này.
Anh Hoàng Văn Thụ.
Là một thanh niên trẻ chưa đầy 30 tuổi.
Nhưng đang sở hữu 10 hectare quế.
Và mô hình VAC.
Với tổng diện tích lên tới.
Hàng chục hectare đất làm nông, lâm nghiệp.
Đường thừa hưởng lại một phần đất.
Vào mô hình chăn nuôi.
Trồng trọt từ gia đình.
Thay vì chỉ duy trì nó, anh đã phát triển.
Và mở rộng thêm.
Với mong muốn sẽ có thể làm giàu.
Trên vùng đất Quế.
Cải thiện đáng kể với thu nhập trong gia đình hơn nhiều so với năm trước. Bây giờ có mức thu nhập một năm của tôi là 200 triệu một năm. Trước kia chỉ 50 đến 100 triệu một năm. Nguồn thu nhập đấy là chủ yếu là quế, chủ yếu là quế với chăn nuôi thêm bò.
Thì thêm trâu bò.
Tôi là khởi nghiệp từ năm 92.
Là tại ở khu đất này.
Là tôi xây dựng tôi nhận.
Khu đất này là 18 ha rừng.
Để lập nghiệp.
Đến năm.
Thì thụ nó bắt đầu vào thanh niên.
Thì tôi bắt đầu giao cho nó một ít đất.
Để là khởi nghiệp.
Là những cái ao cá, ao kiếc này là.
Bây giờ nhường để cho nó.
Để khởi nghiệp.
để khởi nghiệp
Cho từ con cá trở lên vươn lên.
Đồi quế thụ.
Thì chú giao riêng cho nó rồi.
Là nó khắc tự làm, nó hỗ trợ nó thì một phần.
Còn chủ yếu là tự làm.
Trên địa bàn huyện Văn Yên.
Có rất nhiều thanh niên dân tộc thiểu số.
Đã và đang ấp ủ những khát vọng, hoài bão.
Mong muốn được giúp đỡ, hỗ trợ.
Để phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, thực tế hành trình khởi nghiệp.
Của những thanh niên vùng cao.
Còn gặp rất nhiều khó khăn.
Như về vốn, kỹ thuật, điều kiện tự nhiên.
Chưa có sự liên kết.
Thời gian tới, huyện đoàn sẽ tiếp tục.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Các tổ chức xã hội.
Có những định hướng, hỗ trợ.
Giúp đỡ thanh niên.
Đặc biệt là thanh niên dân tộc thiểu số.
Để họ mạnh dạn tiếp cận.
Các nguồn vốn hỗ trợ.
Vay ưu đãi để phát triển kinh tế phù hợp.
Tiến hành nhân rộng các mô hình hoạt động có hiệu quả.
Đồng thời tích cực.
Vận động thanh niên tại các thôn.
Bản khó khăn.
Chủ động cải thiện cuộc sống. Hiện nay thì cái phong trào khởi nghiệp.
Cho nên các bạn đoàn viên thanh niên huyện Văn Yên cũng khá.
Đa dạng, cũng có nhiều hình thức, có nhiều loại hình kinh doanh và khởi nghiệp và đặc biệt là các sản phẩm chế biến từ quế và những sản phẩm thế mạnh của huyện Văn Yên. Hiện tại thì cái nguồn vốn vay mà.
Do thanh niên quản lý trên địa bàn huyện, nguồn vốn do ngân hàng Chính sách xã hội thì hiện tại đã đạt trên 84 tỷ đồng. Trong thời gian tới thì tiếp tục sẽ rà soát.
Có nhu cầu.
Đặc biệt là các bạn đoàn viên dân tộc thiểu số.
Có nhu cầu về vay vốn phát triển kinh doanh.
Tôi sẽ phối hợp chỉ đạo các đoàn các xã.
Để có thể cho các bạn tiếp cận.
Vay nguồn vốn của ngân hàng Chính sách.
Để các bạn phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó là sẽ cùng với.
Sẽ phối hợp cùng với tỉnh đoàn.
Để có những cùng các sở ban ngành.
Cũng như là các phòng ban của huyện.
Để có chương trình tập huấn.
Để các bạn tiếp cận.
Các hình thức kinh doanh mới.
Cũng như là các kỹ năng kinh doanh.
Để các bạn có thể phát triển.
Cùng với tiềm năng là các nông sản bản địa.
Hiện nay thanh niên dân tộc thiểu số khởi nghiệp.
Cũng có nhiều thuận lợi.
Khi nhận được sự ưu tiên rất lớn.
Từ các chương trình, dự án hỗ trợ khởi nghiệp.
Của Đảng, Nhà nước, của các bộ, ngành, đoàn thể.
Bởi thế, thành công sẽ không phải là điều quá xa vời.
Đối với những người dám quyết tâm.
Tạo ra sự thay đổi.
Hờ A Xanh là thanh niên dân tộc Mông.
Trú tại thôn Khuôn Bổ.
Xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên.
Sau nhiều năm đi làm ăn xa.
Cuộc sống không ổn định.
Trở về quê hương.
Hờ A Xanh mang khát khao lập nghiệp.
Nhưng bị hạn chế.
Bởi không có vốn và thiếu định hướng.
Cuối tháng 2 năm 2018.
Tỉnh đoàn Yên Bái.
Cùng hội doanh nhân trẻ.
Triển khai dự án khởi nghiệp.
Cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Hờ A Xanh đã được chọn.
Để thực hiện dự án.
Với số tiền hỗ trợ trị giá.
300 triệu đồng.
Hờ A Xanh được hướng dẫn kỹ thuật.
Trồng cây gáo vàng, dược liệu.
Chăn nuôi lợn rừng, nuôi hươu nhung.
Sau một năm nỗ lực.
Đến nay, diện tích 1 hectare đất đồi hoang hóa.
Hôm nào đã được Hờ A Xênh.
Bằng 400 gốc cây gáo vàng.
2000.
Gốc sa nhân.
Tạ gốc nghệ giống.
Con lợn.
Hai cặp hươu nhung.
Năm đầu tiên đã cho thu nhập 80 triệu đồng.
Được sự quan tâm của Hội Doanh nhân trẻ.
Và các anh chị tỉnh đoàn.
Giúp gia đình tôi phát triển kinh tế.
Trồng cây gáo vàng, cây nghệ.
Đỏ cây dược liệu.
Nuôi lợn rừng và nuôi hươu.
Một năm vừa rồi.
Trong một năm vừa rồi.
Thì cũng đã có những cái thu nhập bước đầu.
Trong cái quá trình thực hiện.
Thì cũng có rất nhiều bạn trẻ.
Trên địa bàn tỉnh đến tham khảo học hỏi.
Và cũng giúp ích được cho các bạn ấy.
Trong cái quá trình khởi nghiệp.
Cũng như là phát triển kinh tế gia đình của các bạn ấy.
Nhờ những câu chuyện thành công trên.
Khởi nghiệp đã lan rộng.
Và có sức thu hút mạnh mẽ.
Trên tinh thần đó.
Tỉnh đoàn Yên Bái đã triển khai.
Nhiều dự án khởi nghiệp cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Nhằm hỗ trợ, thúc đẩy, khích lệ thanh niên.
Tạo việc làm để giảm nghèo.
Và lập nghiệp trên chính mảnh đất quê hương mình.
Thời gian tới.
Tỉnh đoàn tiếp tục định hướng.
Hỗ trợ, giúp đỡ thanh niên.
Đặc biệt là thanh niên dân tộc thiểu số.
Phát triển các mô hình kinh tế.
Cho vay vốn.
Với hình thức ủy thác từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Nhân rộng các mô hình.
Tổ hợp tác thanh niên hoạt động hiệu quả.
Đồng thời, vận động thanh niên.
Vùng sâu, vùng xa.
Tham gia phát triển kinh tế.
Từ đó góp phần cải thiện cuộc sống.
và xây dựng quê hương.
Hy vọng rằng bằng sự sáng tạo.
Và khát khao lập thân, lập nghiệp.
Những thanh niên dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn sẽ tiếp tục có những bước đi.
Vững chắc hơn, trở thành lực lượng.
Nòng cốt, đóng góp tích cực.
Cho công cuộc xây dựng, phát triển kinh tế.
Tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn.
Yên Bái được xem là một trong những tỉnh tiên phong.
Ở miền núi phía Bắc.
Trong phong trào khởi nghiệp cho thanh niên.
Đặc biệt là thanh niên đồng bào dân tộc thiểu số.
Và để tìm hiểu thêm về các hoạt động này.
Thì ngày hôm nay chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Cùng trò chuyện với đồng chí Đỗ Minh Huấn.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh đoàn Yên Bái.
Đầu tiên thì xin cảm ơn anh.
Đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay ạ.
Thưa anh, hiện nay thì thanh niên dân tộc thiểu số.
Được xem là nguồn lực chính để phát triển kinh tế.
Cũng như là cải thiện đời sống và xóa đói giảm nghèo.
Cho đồng bào dân tộc tại địa phương.
Đội ngũ thanh niên dân tộc thiểu số thì họ có những các cái thế mạnh gì?
Để mình có thể thúc đẩy họ tham gia.
Vào quá trình khởi nghiệp ạ?
Thanh niên dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái chiếm đến.
Trên 60% cơ cấu thanh niên.
Của toàn tỉnh.
Do vậy là đây là một trong những nguồn lực hết sức.
Là dồi dào và thuận lợi.
Cho cái việc phát triển kinh tế.
Trên địa bàn nông thôn.
Về những cái lợi thế của thanh niên dân tộc thiểu số.
Thì với cái đặc thù.
Của thanh niên dân tộc thiểu số.
Chủ yếu là sinh ra và lớn lên.
Ở địa bàn nông thôn và địa bàn vùng cao.
Do vậy là các bạn đã.
Có rất nhiều những cái điều kiện.
Về cái tố chất là một là cần cù.
Hai là các bạn trình độ thì.
Ngày càng nâng lên.
Và cái tính ứng dụng khoa học công nghệ kỹ thuật.
Và cái công nghệ mới trong cái sản xuất kinh doanh.
Thì cũng được tiếp cận.
Và được chuyển hóa với mức độ cao hơn.
Rồi là các bạn.
Được sống và trưởng thành.
Ở địa bàn nông thôn.
Do vậy là các bạn cũng hiểu rất rõ.
Về cái tiềm năng lợi thế của địa phương.
Đặc biệt là những cái điều kiện.
Về khí hậu thổ nhưỡng.
Rồi là những cái phong tục tập quán.
Của đồng bào dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là kinh nghiệm của các thế hệ cha ông.
Trong cái việc phát triển sản xuất.
Kinh doanh ở địa phương.
Như khi nãy anh có vừa chia sẻ.
Thì thanh niên đồng bào dân tộc thiểu số.
Họ có những cái lợi thế nhất định.
Để có thể tham gia vào quá trình khởi nghiệp.
Nhưng mà bên cạnh đấy thì.
Họ cũng sẽ gặp những các cái khó khăn và hạn chế ở về.
Về tri thức.
Về cái khả năng tiếp cận thông tin.
Thì trải qua những các cái cuộc thi.
Cũng như là những các cái diễn đàn mà mình đã tổ chức.
Thì anh thấy rằng là các bạn thanh niên dân tộc thiểu số.
Đang gặp những các cái vướng mắc gì?
Trong cái quá trình khởi nghiệp của họ.
Hiện nay thì thanh niên dân tộc thiểu số.
Đang gặp một số khó khăn.
Trong quá trình khởi nghiệp.
Trước tiên là các bạn thường hay nói về vốn.
Nhưng mà tôi nghĩ vốn không phải là vấn đề.
Tiên quyết đối với lại hoạt động khởi nghiệp của bạn.
Bởi vì có vốn trong tay.
Nhưng mà các bạn không biết sử dụng.
Cái đồng vốn đó như thế nào.
Thì cái việc thất bại thì cũng sẽ rất dễ đến.
Ở đây vấn đề cơ bản nhất là.
Thiếu những kinh nghiệm, thiếu những kỹ năng.
Trong cái quản lý vận hành.
Cái mô hình kinh tế của mình.
Mô hình kinh tế từ quy mô nhỏ lẻ.
Và kinh tế hộ.
Thì các bạn quản lý được.
Nhưng mà nếu mà phát triển nâng cấp lên.
Với một quy mô lớn hơn.
Thì yêu cầu cái mức độ quản lý cao hơn.
Và hạch toán.
Cũng như là cái phương án kinh doanh tốt hơn.
Rồi là liên quan đến yếu tố cả thị trường.
Cả công nghệ.
Thì lúc đó thì các bạn lại loay hoay.
Và gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình.
Phát triển kinh tế ở địa phương.
Hiện nay thì đoàn thanh niên có những cái.
Chính sách cũng như là có những các cái hoạt động gì.
Để hỗ trợ cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Vượt qua những các khó khăn.
để họ có thể tham gia vào quá trình khởi nghiệp
Một cách thuận lợi hơn và mang lại những các cái hiệu quả tốt hơn ạ.
Để đồng hành với thanh niên.
Đặc biệt là thanh niên dân tộc thiểu số.
Thì trong phát triển.
Kinh tế thì thời gian qua.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng đã.
Triển khai cuộc vận động thanh niên Yên Bái.
Giúp nhau phát triển kinh tế.
Thì theo đó thì đối với lại.
Cấp tỉnh và cấp huyện.
Thì sẽ trực tiếp thành lập.
Tổ tư vấn hay là câu lạc bộ tư vấn.
Hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp của cấp mình.
Còn đối với lại địa bàn nông thôn.
Thì trực tiếp sẽ thành lập.
Câu lạc bộ thanh niên giúp nhau phát triển kinh tế.
Và điển hình như.
Ngay từ đầu năm 2000.
Ngay sau khi khai xuân.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng như là Ban Thư ký Ủy ban.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Thì cũng đã thành lập và ra mắt.
Câu lạc bộ đầu tư khởi nghiệp của tỉnh Yên Bái.
Có thể nói đây là câu lạc bộ.
Đầu tiên của khu vực Tây Bắc.
Và Đông Bắc.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng.
Quan tâm đến việc tạo môi trường.
Cho thanh niên được khởi nghiệp.
Từ năm 2016 đến nay.
Chúng tôi đã chỉ đạo tổ chức.
Diễn đàn.
Tọa đàm chuyên đề.
Về cái vấn đề khởi nghiệp và khởi nghiệp sáng tạo.
Trong thanh niên.
Và tổ chức được 4 cái.
Cuộc thi ý tưởng dự án khởi nghiệp.
Trong thanh niên.
Và có thể khẳng định rằng thông qua những cái diễn đàn.
Thông qua những cuộc thi như vậy.
Giúp các bạn hiện thực hóa được những cái ý tưởng của mình.
Từ đó thì sẽ tạo môi trường.
Để kết nối.
Kêu gọi các tổ chức, các cá nhân.
Và các doanh nghiệp.
Để đồng hành hỗ trợ và hiện thực hóa.
Các ý tưởng dự án của các bạn đoàn viên thanh niên.
Hội doanh nhân trẻ thì cũng đã.
Phát động phong trào.
Một kèm một.
Một kèm nhiều.
Và nhiều kèm một.
Đây là một trong những mô hình để giúp cho các bạn.
Hoàn thiện cái kỹ năng, đồng thời là.
Xây dựng các mô hình kinh tế của mình để đảm bảo.
Hiệu quả nhất.
Không biết là anh đánh giá như thế nào về những các cái mô hình?
khởi nghiệp của các bạn thanh niên trong thời gian vừa qua
Thì đặc biệt là đối.
Thì nó đã có những cái đóng góp cũng như là.
Vai trò như thế nào?
Trong cái việc là phát triển kinh tế.
Cũng như là cải thiện đời sống của bà con.
Ở tại địa phương.
Có thể nói rằng là trên địa bàn nông thôn hiện nay.
Thì các mô hình khởi nghiệp của thanh niên.
Cũng đang là một cái điểm nhấn.
Là nhân tố cũng sáng.
Trong cái bức tranh phát triển kinh tế.
Chung của địa bàn nông thôn.
Bởi vì thanh niên là những người trẻ.
Năng động, sáng tạo.
Khoa học kỹ thuật.
Trong sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là cái tiến bộ khoa học kỹ thuật đó.
Dựa trên cái nền tảng là khai thác.
Có hiệu quả.
Cái tiềm năng lợi thế ở ngay chính mảnh đất quê hương.
Của các bạn sinh ra và lớn lên.
Thì từ đó giúp cho cái mô hình kinh tế.
Nó sẽ đạt được hiệu quả cao hơn.
Và tạo được lao động.
Cho ngay chính địa phương của mình.
Qua đó thì nâng cao thu nhập.
Và từ những cái mô hình đó.
Thì cũng giúp cho nhân dân.
Ở cái địa bàn đó.
Thì cũng có điều kiện.
Để học tập kinh nghiệm.
Để phát triển những cái mô hình kinh tế.
Cho địa bàn nông thôn.
Hy vọng là những dự án cũng như là hoạt động.
Của đoàn thanh niên trong thời gian qua.
Sẽ hỗ trợ cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Có được những dự án khởi nghiệp bền vững.
Và góp phần thúc đẩy nền kinh tế.
Của địa phương phát triển.
Và cải thiện đời sống của bà con dân tộc thiểu số.
Xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi.
Còn bây giờ thì thời lượng chương trình cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào.
Hẹn gặp lại.